em thấy cái giải phân cách này cũng còn tại lâu rồi

Ta biết rằng là giao thông Hà Nội có nhiều cái phức tạp hơn rất nhiều, khó khăn hơn rất nhiều và cần cái nguồn lực. Chứ còn chuyện mà xén cái dải phân cách để mở rộng đường là việc dễ nhất. Kể cả việc lập kế hoạch đến lịch thi công lẫn việc mà tiêu dùng ngân sách. Thế thì chúng ta thấy rằng là nếu mà một cái thành phố mà
trong khi ta chưa bổ sung được cái diện tích cây xanh khác
Như thế này sẽ phải chung số phận để đổi lấy việc xén dải phân cách giữa, mở rộng tuyến đường Liễu Giai Văn Cao. Vậy đâu còn là tiêu chuẩn của một đô thị văn minh hiện đại? Em thấy cái dải phân cách này cũng tồn tại lâu rồi. Bây giờ hàng cây ở giữa thì cũng rất là xanh đẹp, bây giờ mà xén đi thì cũng khá là tiếc ạ. Trong khi ta chưa bổ sung được cái diện tích cây xanh khác thì ta tạm thời là duy trì cố gắng để mà tìm những cái việc mà nó phức tạp hơn.
Còn cái nơi mà ngoài chuyện giao thông là còn phải về cây xanh đô thị, cảnh quan đô thị, vệ sinh đô thị.
Tất cả những cái đó là giá trị tài sản của xã hội.
Cho nên là cần phải được cân nhắc làm sao hiệu quả nhất.
Đồng tiền đầu tư mà đem lại lợi ích nhiều hơn là thay vì là làm một việc thì phá đi một việc.
Việc xén giải phân cách được coi là sở trường của thành phố Hà Nội.
Mỗi khi thấy khó, thấy phức tạp là y như rằng cứ giải phân cách là xén.
Rõ ràng, việc làm này chỉ là giải pháp tình thế.
Vì thực tế đã có nhiều tuyến đường sau khi xén giải phân cách, mở rộng lòng đường.
Thì vị trí ùn tắc mới đã xuất hiện ngay chính khoảng trống.
Được mở rộng.
Hay nói thẳng ra, đó là dồn dòng lưu thông từ chỗ này sang chỗ khác.
Thông chỗ này, tắc chỗ khác.
Không bao giờ thấy có được một con số tính toán.
Nghiên cứu một cái mô hình mô phỏng về sự cần thiết của nó.
Thí dụ như nói là mở rộng đường Liễu Giai vì mật độ ở giao thông đây tăng lên.
Thực ra thì có nhiều con đường mật độ bằng mắt thường.
Nhìn thấy là giao thông tăng lên rất nhiều.
Chứ không phải đường liệu sai.
Do vậy là xã hội luôn luôn đánh giá.
Rất thấp những cái dự án.
Lấy cái lợi ích dài hạn.
Để che đậy những công việc dễ dàng đem lại cái lợi ích ngắn hạn.
Rõ ràng, giải pháp xén giải phân cách chỉ chắp vá, tốn kém.
Nhưng đổi lại.
Ùn tắc không giảm.
Tốc độ không cải thiện.
Cây xanh phải di chuyển.
Cột đèn công trình ngầm cũng phải dịch chuyển.
Hoặc là đập đi xây lại.
Khoảng đất dự phòng nào rồi cũng đến lúc cạn kiệt.
Với lúc đó lấy gì để xén?
Trong khi bài toán bền vững để kéo giảm ùn tắc.
Thì vẫn chưa thực hiện triệt để.
Như phát triển giao thông tĩnh.
Hạn chế xe cá nhân.
Thúc đẩy giao thông công cộng.
Thì cũng vẫn chỉ dừng lại ở khẩu hiệu mà thôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện tại Việt Nam.
Thì làn sóng dịch thứ tư này.
Có lẽ là khoảng thời gian mà chúng ta đối mặt với nhiều khó khăn nhất.
Khi số ca nhiễm mới mỗi ngày.
Liên tục ở mức cao hàng nghìn ca.
Nhiều tỉnh thành trong cả nước.
đã phải thực hiện chỉ thị mười sáu
Áp lực quá tải y tế đã xuất hiện tại một số nơi.
Trước thực tế trên.
Nhiều người dân xuất hiện tâm lý lo lắng.
Đổ xô đi mua máy thở.
Tích chữ bình oxy ở nhà.
Khi cho rằng đây là những thứ cần thiết.
Để có thể cứu sống họ.
Nếu như không may dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh.
Y tế quá tải không thể tới bệnh viện.
Suy nghĩ này có đúng hay không?
Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng lắng nghe.
Những phân tích bình luận của giáo sư Nguyễn Gia Bình.
Chủ tịch Hội Hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam.
Trong chương trình Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Và trước tiên thì xin mời giáo sư và quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn.
Phản ánh về thị trường máy thở hiện nay.
Hết hàng, không có để bán.
Đó là câu trả lời chung.
Tại rất nhiều cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế.
Trên địa bàn Hà Nội.
Nếu may mắn tìm được nơi còn máy.
Thì người mua cũng phải chấp nhận mua.
Với giá cao hơn gấp 3 lần bình thường.
Qua ghi nhận thị trường.
Giá bình oxy cũng tăng giá mạnh trong những ngày vừa qua. Hiện nhiều người dân vẫn cố gắng săn lùng để mua bằng được máy thở dự phòng trong nhà. Vâng, qua cái clip vừa rồi thì chúng ta.

Đánh giá gì về điều này và theo ông thì cái việc mua máy thở oxy.

Ninh. Thưa các bạn, như đã biết ấy, bệnh dịch hiện nay nó đang diễn biến rất là phức tạp.
Số ca bệnh gia tăng mỗi ngày.
Điều này cũng dẫn đến một cái tâm lý.
Là mọi người đã chuẩn bị cái gì?
Nhỡ dịch bệnh xảy ra thì làm sao?
Chúng ta liệu có thể giống như Ấn Độ?
Ở các nước không.
Tôi xin trả lời với các bạn như thế này.
Cho đến ngày hôm nay.
Thì số lượng nó đang tăng lên và số từng giờ.
Mỗi ngày vài nghìn ca.
Đặc biệt là khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh xung quanh.
Vấn đề nó sẽ tăng lên hay không?
Phụ thuộc vào khoản.
Chúng tôi và chủ.
Của tất cả chúng ta.
Đó là gì? Chúng ta hãy tuân thủ.
Những cái rất là cơ bản.
Đó là 5K.
Và thứ hai là gì? Vaccine.
Để chúng ta có cái vũ khí để ngăn chặn cái nguồn lây.
Nếu cả xã hội chúng ta đồng lòng.
Trong khoảng 2-3 tuần.
Không sinh ra các nguồn lây mới.
Thì khoanh vùng.
Phát hiện các trường hợp điều trị.
Thì chúng ta sẽ chấm dứt được dịch.
Còn nếu chúng ta cứ để dịch nó lan rộng ra các tỉnh.
Và nó kéo dài mãi thì chúng ta sẽ thua.
Tôi nói luôn vì sao cho nên tôi nói là.
Đó là không những là của Đảng.
Của nhà nước.
Của toàn dân và cụ thể là của mỗi người chúng ta.
Trong tình hình hiện nay cho đến giờ phút này.
Tình hình vẫn được kiểm soát rất tốt.
Lo ngại các bạn là có.
Nhưng mà đến mức mà phải trang bị.
Máy thở hay oxy hay không.
Thì tôi nghĩ là chưa cần thiết.
Lý do vừa qua.
Chúng ta bùng lên dịch rất nhiều các bệnh nhân.
Chúng ta phải xây dựng khẩn cấp.
Các bệnh viện dã chiến.
Cũng như các bạn biết là nó phải có thời gian.
Ví dụ như.
Vừa rồi có thông tin chẳng hạn.
Bệnh viện dã chiến Bình Chánh hay là Củ Chi.
Không phải là nhà máy chúng ta sản xuất.
Thiếu oxy mà vấn đề tự nhiên.
Chúng ta lấy một cái cơ sở ký túc xá.
Hay một cái nơi mà chưa có.
Mà chúng ta trang bị khẩn cấp hệ thống.
Oxy khí nén, tất cả các thứ để cho hoạt động.
Làm ngày đêm.
24 giờ, nhanh nhất phải một tuần mới xong.
Thế cho nên chúng ta sẽ có.
Những trường hợp thiếu oxy cho những người đấy.
Trong thời gian ngắn hạn.
Và thời gian đấy tôi nghĩ ngày hôm nay là chúng ta đã.
Khắc phục xong rồi. Các bệnh viện.
Chiến tại thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp đầy đủ oxy.
Năng lực sản xuất oxy của các nhà máy.
Cả nước chúng ta thừa.
Có thể đáp ứng được.
Cho nên các bạn lo lắng.
Đi mua máy thở, máy tạo oxy không?
Quyền của các bạn.
Còn tôi thì tôi nghĩ là chưa cần thiết.
Vậy trong thực tế.
Điều trị các ca nhiễm bệnh covid mười chín.
Thì có phải là tất cả các cái trường hợp nhiễm bệnh?
Covid 19 đều cần phải can thiệp hỗ trợ.
Bằng máy thở hay không ạ? Vâng.
Thưa các bạn.
Mỗi khoảng 1.000 bệnh nhân.
Chỉ có khoảng độ.
500 người bắt đầu.
Sốt ho đau đầu.
Thì trong số đó có khoảng 20.
Tức là khoảng 100 người dự.
Là cần đến sự hỗ trợ của y tế.
Và khoảng độ.
Tức là khoảng độ 50 người thôi.
Người ta cần đến các loại máy thở.
Và hiện nay Bộ Y tế đã cập nhật.
Các phác đồ điều trị mới nhất.
Sau một năm rưỡi toàn ngành y.
Chúng tôi phối hợp.
Thì các phương tiện mà thở máy không xâm nhập.
Cũng có hiệu quả rất là cao.
Và thứ hai, đối tượng.
Mà cần cái máy thở.
Thì thực ra đây là khoảng 5% tổng số thôi.
Và cái thứ hai nữa.
Nếu mà cần dùng cái máy thở.
Thì các bạn không làm được.
Cho nên là các bạn có mua máy thở.
Các bạn không dùng được.
Thế còn chúng tôi đã khuyến cáo những người.
Mà dùng máy thở đó là gì?
Ví dụ những người bị bệnh phổi mãn tính.
ví dụ người ta phút thuốc lá ba bốn mươi năm
Năm người ta cứ nằm bệnh viện thở oxy.
Thì người ta khuyến cáo người ta mua oxy về nhà.
Với cái máy tạo oxy ở nhà.
Chúng tôi đã khuyến cáo rồi.
Là những người bị bệnh mãn tính.
Và những người cần thở oxy, suy tim.
Giai đoạn cuối.
Những người bị suy hô hấp giai đoạn cuối.
Người ta mua máy tạo oxy ở nhà cắm điện vào.
Nó ra được 1-2 lít phút.
Và người ta thở như thế.
Và ta khỏi phải nằm viện.
Và trong trường hợp đấy thì.
Đấy là những cái mà rất là đơn giản.
Và phải được hướng dẫn.
Còn nếu chúng ta mua cái bình oxy về nhà.
Và thực ra các bạn.
Cái bình nhỏ nhỏ.
Nếu để áp suất 100 atmosphere.
Nó được khoảng 250 lít.
Nếu chúng ta có thở 2 lít, 3 lít phút.
Thì được khoảng bao nhiêu đâu.
Và cái thứ hai là gì?
Nguy cơ cháy nổ rất cao.
Nói rõ là nếu áp suất của nó tới.
Cho cái bình nhỏ nhỏ.
Mà nó để nhà đây.
Nguy cơ cháy nổ bao giờ cũng có.
Cho nên là gì? Cái nguy cơ.
Thì có vẻ cao hơn.
Cái lợi chúng ta mang lại.
Cho nên là tôi khuyến cáo là thôi.
Còn các bạn nào mua hay không.
Đấy là quyền của các bạn.
như vậy là
Như vậy là cái việc mà người dân có thể tự ý mua máy thở.
Hay là bình tạo oxy về nhà.
Mà không biết sử dụng.
Không có hướng dẫn của các nhân viên y tế.
Thì cũng tạo ra những cái nguy hiểm phải không ạ?
Vâng, cái việc mà người dân đổ xô đi mua.
Đó là vì cái tâm lý là lo sợ.
Là hệ thống y tế của chúng ta quá tải.
Không đủ máy thở.
Thì quan điểm của ông như thế nào?
Và cho đến thời điểm này.
Thì nguồn lực thiết bị y tế của chúng ta.
Tại những điểm nóng Covid 19 đang như thế nào?
Cái hiện tượng quá tải nó có không?
Có, nhưng mà nhất thời.
Cũng giống như bùng một lúc.
Hàng nghìn bệnh nhân này.
Rõ ràng là cơ sở y tế.
Tại chỗ không đáp ứng được.
Cho nên vừa qua.
Chẳng hạn Bộ Y tế đã phối hợp với các cơ quan của Nhà nước, Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Điều động hàng chục nghìn nhân viên y tế.
Của cả quân và dân y.
Trong đó tôi tin rằng.
Có cả anh em công an nhà mình.
Đấy, đã tham gia vào đấy.
Toàn dân chúng ta chung tay chống dịch.
nhưng mà quan trọng nhất là chúng ta
Cắt được nguồn lây.
Hạn chế số lượng người mắc.
Đó là thành công.
Và tôi tin rằng các bạn sẽ nhìn thấy.
Số lượng nó sẽ tăng lên.
Trong một vài ngày tới.
Nhưng mà quan trọng nhất là.
Cái số lượng phát hiện ngoài cộng đồng.
Ít dần đi.
Chúng ta sau khoảng một thời gian ngắn.
Thế rồi chúng ta sẽ chặn đứng được.
Còn nếu không.
Vấn đề dịch.
Nó cứ lan tràn.
Các nơi đó là một điều khó.
Đó là còn cái đấy là tôi tin là.
Chúng ta có thể giải quyết được.
Vậy qua những cái phân tích.
Mà ông vừa phân tích.
Thì có thể chúng ta thấy là.
Người dân không cần thiết.
Phải mua máy tạo oxy.
Hay là bình oxy.
Vậy thì để phòng chống tốt.
Theo ông thì người dân.
Nên trang bị cho mình những cái gì ạ?
Vâng, thứ nhất là trang bị.
Chúng ta hết sức bình tĩnh.
Thứ hai, thưa các bạn.
chống đối phó
Đối phó với bệnh dịch đã mệt rồi.
Đối phó với tin giả.
Tin được nhiều hơn.
Tôi nói thật.
Quá nhiều các cái tin.
Và tôi nói đơn giản như thế này.
Ví dụ tôi chẳng hạn.
Rất nhiều người.
Họ hỏi anh xin.
Cho em tiêm giúp.
Hay là Pfizer.
Thế mới tốt.
Và tôi thú thật.
Tôi tiêm vaccine rồi.
Vaccine Việt Nam.
Tôi nói luôn.
Còn tôi chẳng có.
Tây Tàu gì cả.
Đấy, thế thì.
Bạn hiểu rồi, ta chỉ cần biết là gì?
Thứ hai là hiệu quả.
Tất nhiên hiện nay.
Nó chưa được dùng.
Phải cần.
Số lượng mẫu lớn hơn.
Để người ta tính toán.
Để tính cho cái khả năng.
Trong các nghiên cứu.
Đang giai đoạn thử nghiệm.
Thấy kết quả rất là tốt.
Đấy, cho nên là gì?
Nhắc lại các bạn là.
Quan trọng nhất.
Là chúng ta nên.
Thứ hai là.
Tin vào những cái gì?
Các cơ quan.
Các cái tin giả.
Tin tặc nhiễu.
Thậm chí tôi.
Tôi không loại trừ.
Như ông bà đi.
Bán những cái máy này.
Người ta tung những cái tin ra.
Làm náo động.
Thị trường mọi người ai.
Đang đổ xô đi mua, đổ xô đi mua, càng tranh nhau.
Mua này giá càng cao.
Thậm chí còn không có để mà mua.
Rồi bắt đầu hoảng loạn lên.
Tự nhiên chúng ta.
Là tại sao chúng ta phải làm thế?
Có cần không?
Tình hình hiện nay.
Cho đến giờ phút này.
Xin nói các bạn là.
Vẫn trong tầm kiểm soát.
Thì tại sao chúng ta?
Cứ phải loạn lên làm gì?
Tôi nghĩ là không nên.
Đấy, chứ còn các bạn.
Thì tôi cũng không phản đối.
Đấy là quyền của các bạn.
Tuy nhiên tôi xin nhắc lại.
Trong một số trường hợp.
Mà chúng ta cần chăm sóc.
Thì quan trọng nhất là.
Chúng ta có cái chỗ cách ly.
Cho cái người đó.
Ở phòng riêng.
Có một cái toilet riêng.
Có thể được.
Có cái bếp riêng.
Tự phục vụ càng tốt.
Nhưng quan trọng hơn là.
Chúng ta sẽ có thể phát hiện.
Các cái biến chứng.
Có thể bất ngờ xảy ra.
Vì một tỷ lệ nhất định.
Ở những người.
Nhẹ nó sẽ chuyển thành nặng.
Và qua cái đợt dịch.
Hiện nay này.
Các cái thể biến chủng mới.
Là diễn biến rất là nhanh.
Nhìn qua camera.
Hoặc là gọi điện.
Hoặc hỏi thăm.
Là có khỏe không?
Nghe cái giọng nói.
Biết thế nào.
Tự nhiên thấy nó mệt mệt.
mình phải biết ngay là có chuyện
Mình thông tin cho các cơ quan thời tiết.
Mấy cái loại thuốc.
Đó là những cái thuốc.
Rất đơn giản.
Chúng ta không dùng cho Covid.
Thì cũng dùng cho cái khác.
Không nên mua các loại kháng sinh.
Thứ nhất là nó không có tác dụng.
Cái thứ hai là.
Chúng ta uống vào.
Chúng ta lại làm.
Giảm cái tăng nguy cơ.
Vi khuẩn kháng thuốc.
Trong người chúng ta lên.
Cho nên là những cái đó.
Không cần thiết.
Và thứ ba là gì?
Các cái xà phòng sát trùng thông thường.
Các cái dung dịch khử khuẩn bề mặt.
Các chị.
Vẫn dùng trong nhà.
Chúng ta hoàn toàn có tác dụng.
Nữa là gì?
Trông nó oái oăm thế thôi.
Nhưng mà nó rất sợ.
Ánh sáng mặt trời.
Các tia tử ngoại.
Với nhiệt độ 56 độ.
Nó chỉ sống được khoảng 30 phút thôi.
Trên nhà có điều kiện.
Mở cửa ra.
Cho ánh nắng vào nhà.
Đó là những cái hiệu quả.
Nó càng phát triển.
Trong cái môi trường.
Nhiệt độ thấp.
Và khí quẩn.
Cho nên là rõ ràng là theo.
Tòa nhà cao tầng hay là.
Các cái điều hòa trung tâm.
Hạn chế sử dụng.
Đó là những cái.
Thì chúng tôi khuyến cáo.
Các bạn có thể làm được.
Như vậy là.
Quan trọng nhất.
Đó là người dân.
Phải bình tĩnh.
Tuân thủ nguyên tắc 5K.
Và rửa tay thường xuyên.
đúng không ạ
Có như vậy.
Thì chúng ta sẽ phòng chống dịch bệnh.
Tốt hơn ạ.
Và cái thứ hai đấy.
Xin nhắc lại là gì?
Có cái gì?
Dùng ngay cái đấy.
Đừng có kén chọn.
Tôi thấy tâm lý.
Mà tự nhiên.
Cứ nghĩ là cái này tốt hơn.
Cái này không đúng đâu.
Tôi khẳng định luôn.
Cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi. Vâng.
Cảm ơn các bạn.
Chúc các bạn luôn.
Các cái nguyên tắc.
Của ban chỉ đạo quốc gia.
Cũng như chính phủ đề ra.
Chúng ta cùng nhau đồng lòng.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Xin cảm ơn các bạn.